Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện đối với 4 người có hành vi bình luận, nói xấu, xúc phạm danh dự nhân phẩm, làm ảnh hưởng uy tín đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân trên mạng xã hội Facebook. Theo đó, bốn đối tượng.

Không tiêm chích ma túy. Thận trọng với việc xỏ khuyên và xăm mình. Tăng cường hệ miễn dịch.